Thưa quý vị, vào chiều ngày hôm nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Tin tưởng chuyến thăm sẽ là dấu mốc quan trọng về hợp tác an ninh giữa hai nước thời gian tới.
Góp phần tiếp tục làm sâu sắc mối quan hệ tốt đẹp Việt Nam Philippines.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, Đảng, Nhà nước Việt Nam luôn coi trọng, ưu tiên tăng cường quan hệ với Philippines.
Đánh giá cao những kết quả mà Philippines đạt được trong phục hồi kinh tế sau dịch bệnh COVID-19.
Vui mừng nhận thấy thời gian qua quan hệ hai nước ngày càng phát triển trên tất cả các lĩnh vực.
Những vấn đề cùng quan tâm nhằm góp phần thúc đẩy quan hệ hai nước tiếp tục phát triển.
Thống nhất phối hợp thúc đẩy một số nội dung, trong đó tăng cường trao đổi đoàn và tiếp xúc cấp cao trên các kênh.
Tăng cường phối hợp giữa các lực lượng chức năng trên biển và quản lý tốt các sự cố trên biển.
Mở rộng hợp tác về kinh tế số, kinh tế xanh, kinh tế biển, tăng cường hợp tác trong các lĩnh vực còn nhiều tiềm năng.
Như tư pháp, khoa học công nghệ, đổi mới sáng tạo, thích ứng với biến đổi khí hậu.
Phối hợp và ủng hộ lẫn nhau tại các diễn đàn đa phương, nhất là ASEAN, Liên Hợp Quốc và một số vấn đề quốc tế.
Khu vực cùng quan tâm, thúc đẩy các cơ chế hợp tác biển, tăng cường hợp tác trong lĩnh vực phòng chống khủng bố.
Tội phạm xuyên quốc gia, tội phạm sử dụng công nghệ cao, tội phạm kinh tế, thúc đẩy việc tổ chức thường xuyên.
Và luân phiên cơ chế nhóm công tác Việt Nam Philippines về hợp tác phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Hợp tác và phối hợp đảm bảo không để các đối tượng lợi dụng lãnh thổ nước này chống lại nước kia.
Bày tỏ vui mừng trước sự phát triển quan hệ hai nước cũng như quan hệ giữa lực lượng chức năng hai nước thời gian qua.
Đặc biệt, hai nước đã đẩy mạnh hợp tác các vấn đề chung trong ASEAN, nhất là trong an ninh hàng hải.
Mong muốn tiếp tục hợp tác với các lực lượng chức năng Việt Nam trong các vấn đề an ninh biển.
Khẳng định trên cương vị của mình sẽ tiếp tục góp phần làm sâu sắc quan hệ đối tác chiến lược Philippines Việt Nam.
Giữa các cơ quan thực thi pháp luật Philippines với Bộ Công an Việt Nam.